Thưa quý vị và các bạn.
Trong quá trình phát triển nghệ thuật sân khấu Việt Nam.
Các thế hệ nghệ sĩ hoạt động trong lĩnh vực này đã tiếp thu một số lý luận của nước ngoài.
Qua đó góp phần giúp sân khấu trong nước đạt được thành tựu đáng kể.
Tuy nhiên, trong không ít tác phẩm, việc tiếp biến và ứng dụng vẫn còn hiện tượng nóng vội.
Đã đưa tới một số bất cập và hệ lụy.
Chương trình hôm nay giới thiệu bài.
Cẩn trọng khi tiếp thu lý thuyết sân khấu nước ngoài vào nghệ thuật truyền thống của tiến sĩ Cao Ngọc.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Giao lưu với một hoặc nhiều nền văn hóa bên ngoài.
Để tiếp nhận yếu tố phù hợp và vận dụng một cách sáng tạo là yếu tố góp phần làm giàu có thêm.
Cũng như thúc đẩy sự phát triển nền văn hóa dân tộc.
Quan hệ này thể hiện rất rõ trong nghệ thuật.
Và với sân khấu Việt Nam, dù còn rất ít tư liệu ghi lại.
Song cũng cho thấy từ xa xưa, các nghệ sĩ đã tiếp nhận một số yếu tố tiền sân khấu nước ngoài.
Để góp phần xây dựng nền sân khấu dân tộc.
Về cơ bản, hàng trăm năm trước.
Chúng ta đã có một nền sân khấu kịch hát truyền thống khá hoàn chỉnh.
Song lý luận sân khấu thì gần như chưa tương xứng với thành tựu.
Trong quá khứ và đến tận ngày nay, giới nghiên cứu sân khấu vẫn nhắc đến hai cuốn sách.
Được coi là sách lý luận về sân khấu của cha ông là.
Hí phường Phả Lục của Lương Thế Vinh, Hí phường Tùy Bút của Đào Tấn.
Và đáng tiếc, cuốn Hí Phường Phả Lục hiện đã thất lạc, chỉ còn cuốn Hí Phường Tùy Bút.
Ngoài ra, trong Vũ Trung Tùy Bút, Phạm Đình Hổ cũng có vắn tắt ghi lại.
Một số hoạt động tuồng trèo trong cung đình và xã hội.
Như vậy, có thể nói từ thế kỷ 19 trở về trước, sân khấu Việt Nam gần như thiếu vắng.
Những tư duy lý luận được tập hợp, nghiên cứu một cách hoàn chỉnh về lĩnh vực của mình.
Đầu thế kỷ 20, khi quan hệ với thế giới mở rộng, giới hoạt động sân khấu ở Việt Nam đã tiếp cận.
Tiếp nhận một số thành tựu lý luận nổi bật của sân khấu phương Tây.
Như chủ nghĩa cổ điển để xây dựng kịch nói Việt Nam.
Sau đó, tiếp nhận phương pháp hiện thực tâm lý của Stanislavski.
Và phương pháp tự sự biện chứng của Bertolt Brecht.
Tuy nhiên, dấu ấn đậm nét nhất là chủ động tiếp thu hệ thống lý thuyết hiện thực tâm lý của Stanislavski.
Chúng ta đã biết rằng trong lịch sử sân khấu thế giới đã từng có các thử nghiệm lớn.
Khi nghệ sĩ không còn bằng lòng với các khuôn mẫu sáng tạo trước đó.
Mà tìm tới cách giản dựng mới mẻ hơn.
Từ thế kỷ 19, nhà biên kịch người Nga Stanislavski.
Đã xây dựng cách tiếp cận hiện thực và biểu diễn sân khấu.
Để xây dựng lý thuyết về nghệ thuật biểu diễn hiện thực tâm lý.
Được đánh giá là một phương pháp nghệ thuật mang đầy tính cách tân.
Để chống lại sự khuôn sáo, Stanislavski và các nghệ sĩ cùng chí hướng.
Cố gắng tìm kiếm sự chân thực, sống động trong diễn xuất.
Đòi hỏi diễn viên tìm ra hành động hợp logic.
Phù hợp với sự vận động tâm lý và tương ứng cá tính nhân vật.
Một trong các yêu cầu mà Stanislavski đưa ra là.
Lên sân khấu, diễn viên cần đặt mình vào hoàn cảnh nhân vật.
Như vậy người diễn viên sống với nhân vật chứ không đóng kịch.
Từ đó ở phương Tây, cách trình diễn và đánh giá tài năng diễn viên đều dựa trên tiêu chí này.
Đến khi nhà thơ, nhà soạn kịch nổi tiếng người Đức Bertolt Brecht sinh năm.
1898, mất năm 1956, đề xuất và xây dựng phương pháp sân khấu tự sự biện chứng.
Thì sân khấu phương Tây mới quan tâm hơn tới phương pháp biểu diễn thể hiện khác.
Bertolt Brecht chỉ sống được 58 năm, nhưng di sản mà ông để lại cho nhân loại.
Bao gồm các tác phẩm kịch, văn xuôi, thơ ca lý luận, kinh nghiệm sáng tác và đạo diễn.
Vô cùng phong phú.
Tại một cuộc hội thảo về Bertolt Brecht tổ chức ở thủ đô Berlin.
Jean Decanter, Tổng thư ký Viện Sân khấu Thế giới đã khẳng định.
Trong thời đại ngày nay, người đã gây nên sự chú ý rộng rãi trên khắp thế giới.
Người đã là đối tượng cho nhiều cuộc tranh luận sôi nổi nhất, đó là Bertolt Brecht.
Tầm ảnh hưởng của ông đối với sân khấu lúc này sâu rộng đến mức ngay cả những người phản đối ông.
Cũng phải thừa nhận ông quả là nhà hoạt động sân khấu lỗi lạc.
Nhất của thế kỷ chúng ta.
Ngày nay, xem kịch của ông, chúng ta vẫn thấy hiện ra một Bertolt Brecht vĩ đại.
Một con người không ngừng suy nghĩ, luận bàn, chiến đấu.
Ông làm cho ta yêu quý hơn cuộc đời công bằng tốt đẹp, yêu hơn con người.
Luôn luôn vươn tới chân thiện mỹ, đồng thời sẵn sàng xông vào cuộc đấu tranh.
Chống bất công, chống mọi điều xấu xa trên đời.
Không chỉ làm rung chuyển nền sân khấu thế giới.
Bertolt Brecht còn góp phần làm rung chuyển cả trái đất.
Để hướng tới lý tưởng tốt đẹp nhất.
Ở nước ta, sau quá trình chịu ảnh hưởng, tác động và tiếp biến.
Với nghệ thuật phương Tây nói chung, sân khấu phương Tây nói riêng.
Qua nhiều tìm tòi thể nghiệm, đến khi kịch bản của Vũ Đình Long.
Vi Huyền Đắc, Nam Sương được giản dựng, kịch nói chính thức ra đời.
Và chủ yếu được giản dựng theo phương pháp nghệ thuật biểu diễn.
Hiện thực tâm lý của Stanislavski.
Từ đó đến nay.
Tuy cũng đã có một số thử nghiệm nhưng hầu như ít có thành công.
Từ khi đất nước bước vào thời kỳ đổi mới.
Bên cạnh những thành tựu to lớn về mặt kinh tế xã hội.
Đời sống văn học nghệ thuật cũng có nhiều chuyển biến.
Những người làm nghệ thuật sân khấu có thêm nhiều cơ hội.
Để giao lưu hội nhập với thế giới.
Tiếp cận thành tựu trong lĩnh vực sân khấu của các nước.
Từ đó, một số hình thức sân khấu mới được du nhập vào Việt Nam.
Đã ít nhiều kích thích hoạt động sáng tạo của nghệ sĩ như.
Kịch hình thể, nhạc kịch Broadway.
Thể loại sân khấu kết hợp ca khúc.
Lời thoại, diễn xuất, nhảy múa, kịch tương tác.
Sản diễn cũng có nhiều thay đổi khi áp dụng một số phát minh công nghệ.
Như âm thanh, ánh sáng, tạo không gian 3D, 4D.
Hoặc tối giản đến mức đôi khi sân khấu.
Chỉ còn là vài mét vuông trong quán cà phê.
Nhưng bên cạnh ảnh hưởng và kết quả tích cực.
Việc vận dụng lý thuyết sân khấu.
Nước ngoài cũng đưa tới một số tiêu cực.
Mà có thể thấy rõ nhất là sự vận dụng lý thuyết.
Của Stanislavski ở loại hình kịch hát.
Trước đây, kịch hát truyền thống thường có người cầm trịch cho đêm diễn.
Đó là thầy tuồng, bác thơ, trùm trèo.
Và có một số quy tắc khi biểu diễn như.
Tứ tương, trong ngoài có quan hệ gắn bó.
Bên trái và bên phải ứng tiếp.
Phía trên phía dưới phù hợp, gầy béo phải bù cho nhau.
Hay thang bậc đánh giá thanh sắc thục tinh khí thần.
Sau này, khi một số nghệ sĩ của sân khấu truyền thống.
Bị cuốn hút bởi tính logic khoa học.
Trong các lý thuyết và thực hành.
Mà chủ yếu là ảnh hưởng của lý thuyết sân khấu Stanislavski.
Đã tích cực vận dụng vào sân khấu kịch hát.
Những đạo diễn được trang bị lý thuyết sân khấu Stanislavski.
Đã đóng góp không nhỏ vào sự phát triển của nghệ thuật dân tộc.
Khi họ biết sử dụng hiệu quả.
Vốn hiểu biết của các nghệ nhân.
Hiểu và áp dụng chừng mực những lý thuyết Stanislavski.
Làm cơ sở cho việc hiểu vai diễn.
Đưa vào công tác dàn dựng cách làm việc.
Có quy củ bài bản, khoa học hơn cho nghệ thuật biểu diễn kịch hát.
Và từ đó đã có một số vở diễn thành công, được đánh giá cao.
Tuy nhiên cũng phải nói rằng.
Với việc biến lý thuyết Stanislavski thành những yêu cầu cứng nhắc.
Áp đặt quan niệm chân thực trong biểu diễn.
Phải đúng với lý thuyết.
Một số đạo diễn đã vô tình làm hỏng.
Đặc trưng nghệ thuật độc đáo của sân khấu kịch hát truyền thống.
Như tính ước lệ, tự sự, tả ý, tả thần.
Đó là nguyên nhân khiến có đạo diễn kịch nói.
Khi chuyển sang dàn dựng tuồng trèo.
Lại biến vở diễn kịch hát truyền thống thành kịch trèo.
Kịch cắm hát chèo hay kịch cắm hát tuồng.
Về hiện tượng này.
Nhà viết kịch tiến sĩ Trần Đình Ngôn từng phát biểu.
Cách thức dùng cảm quan.
Sự soi chiếu của lý thuyết sân khấu hiện thực Stanislavski vào kịch hát.
Đã làm biến thể trèo truyền thống.
Không chỉ các đạo diễn áp dụng vào để sửa chữa kịch bản.
Dàn dựng các vở trèo mà ngay cả các chỉ đạo nghệ thuật.
Rồi các ban giám khảo, hội đồng nghệ thuật.
Những người cầm cân nảy mực trong các kỳ thi liên hoan.
Cũng khá vô thức mà áp dụng cách đánh giá theo lý thuyết này vào các vở diễn.
Thực trạng ảnh hưởng của sân khấu phương Tây.
Chủ đạo là thế hệ Stanislavski.
Đối với một số đạo diễn sân khấu Việt Nam rất mạnh mẽ, sâu sắc.
Trong khi học tập nghiên cứu về sân khấu truyền thống không được là bao.
Đang là nguy cơ không nhỏ góp phần làm kịch hát truyền thống.
Ngày càng có dấu hiệu xa rời đặc trưng riêng.
Một số đạo diễn kịch nói sang làm chèo, dựng tuồng.
Mà cách cảm cách nghĩ thiếu đi sự rung động cảm hứng sáng tạo tương thích với chèo tuồng.
Thì dù cố tình bắt chước mảng miếng trèo cổ tuồng cổ.
Cũng không thể sáng tạo tác phẩm sân khấu đúng là trèo, tuồng.
Không ít nghệ sĩ lớn tuổi đã bày tỏ mối lo ngại.
Bởi trong khi nhiều vở trèo truyền thống ngày một mai một theo cung cách diễn chưa tới của diễn viên.
Lại thêm nhận thức sai lầm như đã xảy ra.
Thì không biết trong tương lai chèo sẽ có hình vóc ra sao.
Vì tuồng trèo xuất phát từ mạch nguồn văn hóa dân tộc.
Có tư duy nghệ thuật khác biệt cơ bản với tư duy của lý luận phương Tây.
Nếu đạo diễn nhận thức chưa đầy đủ.
Cảm quan nghệ thuật bị chi phối bởi tư duy nghệ thuật phương Tây.
Thì khi giàn dựng trèo tuồng rất dễ áp đặt cho các thành phần sáng tạo khác.
Nhất là với diễn viên, theo chiều hướng tiêu cực.
Như mang tư duy của kịch vào trèo tuồng sẽ phá hỏng những nét đặc sắc của nghệ thuật dân tộc.
Nghệ sĩ nhân dân Trần Bảng chỉ rõ.
Có một số đạo diễn trèo ngày nay dường như rất ít hiểu biết về nghề diễn, múa, hát trèo.
Tình hình lại càng nghiêm trọng đối với nhiều đạo diễn kịch chuyển sang làm chèo.
Gặp những lớp trò ruột có các lối nói, ngâm vịnh và nhiều chỗ hát.
Họ thường tỏ ra lúng túng bất lực, không biết xử lý thế nào.
Những khi ấy, tư duy tả thực đang trói buộc họ thường hiện lên khuyên họ.
Hãy bỏ những câu nói sử để thay vào đó bằng những lời đối thoại thông thường.
Hãy giảm những chỗ hát để tránh tiết tấu bị trì trệ.
Khi làm như vậy, vô hình chung.
Họ đã tự mình hủy bỏ những cơ hội mà từ đó nghệ nhân xưa đã sáng tạo.
Xây dựng nên những mảnh trò độc đáo.
Cấu trúc sân khấu kịch hát theo phương pháp tự sự trữ tình với ngôn ngữ thể hiện khá đặc thù.
Nói, nói lối, hát và tương ứng với đó là động tác bình thường.
Động tác cách điệu, trình thức múa.
Đã đưa tới sự khác biệt lớn so với hình thức sân khấu drama, kịch tính của phương Tây.
Chưa kể, với hình thức biểu diễn là những mảnh trò.
Thì cấu trúc kịch bản cũng cần tương thích với hình thức biểu diễn.
Trong khi đó, do hiện tại quá thiếu nhà biên kịch có thể viết kịch bản cho tuồng chèo.
Cho nên hầu hết các kịch bản được dàn dựng chủ yếu là chuyển thể từ kịch nói.
Theo đó, người làm việc chuyển thể sẽ lựa chọn các đoạn đối thoại thích hợp.
Biến những lời thoại thành bài ca dựa trên các làn điệu có sẵn của tuồng và chèo.
Khâu xử lý kịch bản như vậy.
Lại được đạo diễn không thật sự nắm vững các thể loại nghệ thuật truyền thống thực hiện.
Thì dĩ nhiên là khó có thể cho ra đời vở diễn tuồng trèo đích thực.
Người hoạt động sân khấu hẳn hiểu rõ tại sao nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Đình Nghi.
Có vốn kiến thức rất sâu rộng về sân khấu nói chung, về sân khấu dân tộc nói riêng.
Nhưng chưa từng nhận dàn dựng cho bất kỳ một vở tuồng hay trèo nào.
Chính là do sự thận trọng đến mức kính nể của ông đối với sân khấu kịch hát truyền thống.
Nhìn chung, có thể nói cho đến nay.
Nhiều chi thức lý thuyết sân khấu nước ngoài được tiếp nhận và vận dụng trong thực tiễn sân khấu ở Việt Nam.
Còn mang tính manh mún, thiếu chiều sâu.
Dường như tư duy ít nhiều còn nặng về cảm tính và có xu hướng coi trọng tính hình tượng.
Đã khiến việc tiếp nhận lý thuyết của nhiều người làm sân khấu vẫn chưa thật sự nhuẩn nhuyễn.
Chưa được quan tâm thấu đáo, dẫn đến tình trạng thiếu thận trọng khi vận dụng để sáng tạo.
Sao cho phù hợp với sân khấu kịch hát dân tộc, vốn có các đặc trưng riêng và đang rất cần được bảo lưu.
Thiết nghĩ, thời gian tới, Hội nghệ sĩ sân khấu, Viện Sân khấu Điện ảnh, Trường Đại học Sân khấu Điện ảnh.
Các cơ quan liên quan, các nghệ sĩ tâm huyết với nghề cần đặt vấn đề hệ thống hóa.
Xác định hướng đi và tiếp biến có hiệu quả các lý thuyết sân khấu trên thế giới.
Để nỗ lực học hỏi, trang bị kiến thức cần thiết, vận dụng một cách phù hợp sáng tạo.
Trên cơ sở tiếp nối nền nghệ thuật của nước nhà.
Chỉ có như vậy mới góp phần gìn giữ, bảo tồn, phát huy các giá trị tinh hoa của sân khấu truyền thống.
Góp phần đổi mới phát triển các loại hình nghệ thuật dân tộc.
Trước yêu cầu ngày càng khắt khe của công chúng và xã hội.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.